Chương trình An ninh 24 giờ tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, lại có thêm một vụ dùng chiêu trò mê tín dị đoan để lấy lòng tin rồi lừa đảo hàng trăm triệu đồng của nạn nhân.
Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam cho biết đã khởi tố và bắt tạm giam 8 đối tượng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào ngày 26 tháng 6, ngay sau khi nhận được trình báo của một nạn nhân trú tại xã Hỏa Hậu, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Về việc đã bị đối tượng sử dụng tài khoản Facebook xưng danh Thầy Thế đăng tải bài viết có khả năng làm lễ giải hạn cầu tài lộc.
Vì tin tưởng, nạn nhân đã nhiều lần chuyển tiền vào tài khoản của đối tượng với số tiền lên đến hơn 300 triệu đồng.
Tiếp nhận vụ việc, công an huyện Lý Nhân đã phối hợp với phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Tiến hành xác minh điều tra làm rõ và bắt giữ 8 đối tượng là thủ phạm của vụ án trên.
Tại một trung cư thuộc phường Phương Canh, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội. Tang vật thu giữ 230 triệu đồng tiền mặt.
Tám máy tính, 15 điện thoại di động là tang vật các đối tượng phục vụ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đáng chú ý, nhóm đối tượng này hiện đang là sinh viên đại học, đã bàn bạc thống nhất lên kịch bản, phân công nhiệm vụ cho từng người.
Sau đó lập các trang mạng xã hội Facebook, Zalo với tên Thầy Thế để chạy quảng cáo và lập các tài khoản Facebook ảo vào bình luận công khai để tạo lòng tin cho người truy cập.
Với các thủ đoạn như trên, từ tháng 5 đến tháng 6 năm 2023, nhóm đối tượng này đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền hơn 2,5 tỷ đồng.